Trong sáng nay, Quốc hội đã nghe báo cáo về công tác phòng chống tham nhũng năm 2020.
Năm 2020, với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, công tác phòng chống tham nhũng đã được đẩy mạnh và đạt được nhiều kết quả tích cực.
Tham nhũng được kiềm chế, có chiều hướng thuyên giảm.
Tuy nhiên, công tác phòng ngừa tham nhũng trong một số ngành, lĩnh vực, địa phương vẫn còn những hạn chế nhất định.
Như số vi phạm phát hiện được chưa thể hiện đúng thực tế qua phản ánh của dư luận cử tri.
Vẫn còn nhiều trường hợp lợi dụng sơ hở của cơ chế, chính sách để nhũng nhiễu, gây phiền hà cho người dân, doanh nghiệp.
Có biểu hiện nhóm lợi ích, bao che cho các hành vi vi phạm pháp luật.
Số vụ án tham nhũng được phát hiện, điều tra, truy tố, xét xử còn chưa phản ánh đúng thực trạng tham nhũng.
Ủy ban Tư pháp đã có 3 kiến nghị đối với Chính phủ, các bộ ngành, đặc biệt đề nghị Chính phủ, các bộ ngành.
Báo cáo Quốc hội kết quả thực hiện kiến nghị của Ủy ban Tư pháp tại báo cáo thẩm tra năm 2019.
Về việc đánh giá, nhận diện tình trạng tham nhũng vặt, tham nhũng dưới hình thức lợi ích nhóm.
Sân sau, tham nhũng trong các cơ quan có chức năng chống tham nhũng và việc tổng kết đánh giá hiệu quả của các đơn vị chuyên trách chống tham nhũng.